Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Quỹ Cộng đồng Phòng tránh thiên tai đã tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm.
Thực hiện dự án hỗ trợ lắp đặt trạm đo mưa chuyên dùng, cảnh báo sớm mưa lũ ở cộng đồng.
Và nghiệm thu bàn giao 110 trạm đo mưa tự động cho các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Năm năm qua, Quỹ Cộng đồng Phòng tránh thiên tai đã vận động các nhà tài trợ được gần 16 tỷ đồng.
Để thực hiện dự án hỗ trợ lắp đặt trạm đo mưa chuyên dùng cảnh báo sớm mưa lũ ở cộng đồng.
Dự án hỗ trợ lắp đặt hơn 400 trạm đo mưa tự động chuyên dùng cảnh báo mưa lũ, phục vụ cho cộng đồng dân cư.
Trên 2,3 triệu người tại hơn 400 xã ở 31 tỉnh thành trong cả nước.
Mục tiêu của dự án là kết nối cộng đồng, phòng tránh thiên tai, xây dựng một xã hội an toàn hơn trước.
Những tác động khó lường của biến đổi khí hậu.